Ngành nông nghiệp tỉnh Sơn La đã đạt nhiều kết quả tích cực nhờ ứng dụng công nghệ cao và thực hiện chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên đất dốc.
Những kết quả đó đạt được một phần nhờ những chính sách, dự án hỗ trợ các doanh nghiệp, hợp tác xã trong sản xuất, chế biến, tiêu thụ nông sản của tỉnh Sơn La.
Khu vực nuôi cá lồng của công ty cổ phần thủy sản Sông Đà tại lòng hồ Thủy điện Sơn La, sau 3 năm đi vào hoạt động, đến nay cơ sở đã ổn định với sản lượng hàng năm từ 200 đến 250 tấn cá thương phẩm.
Những ngày đầu mới thành lập, cơ sở này gặp rất nhiều khó khăn về nguồn lực tài chính cũng như chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Tại huyện Thuận Châu, hiện có trên 80 doanh nghiệp và 40 hợp tác xã đang hoạt động.
Cùng với các chương trình hỗ trợ của chính phủ, nhiều chính sách riêng của tỉnh Sơn La đã được ban hành.
và mang lại cho các doanh nghiệp và bốn mươi hợp tác xã
Hiện nay, việc ban hành các cơ chế chính sách mới phù hợp với sự phát triển.
Đang là sự quan tâm của các cơ sở hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp. Hợp tác xã chỉ mong muốn là sắp tới này, bây giờ sản phẩm của hợp tác xã cũng tương đối là khá nhiều.
Đề nghị với Hội đồng nhân tỉnh là thứ nhất là về cái khâu bao tiêu sản phẩm, và thứ hai thì cũng mong muốn được hỗ trợ cái nhà sơ chế để sơ chế cái bảo quản hoa quả. Hỗ trợ để làm sao cho nông nghiệp phát triển. Đó là những cái mà tỉnh Sơn La đang thực hiện và cái mà ngành nông nghiệp đang tham mưu.
Và từ những chính sách, cơ chính sách đó thì tích hợp tốt các chính sách rồi.
Đồng thời việc đó là nghiên cứu vận dụng trên thực tiễn địa bàn tỉnh Sơn La.
Chính sách nào đang áp dụng tốt và chính sách nào mà cần phải chỉnh sửa bổ sung.
Thì các ngành của tỉnh trực tiếp nông nghiệp, kế hoạch đầu tư, tài chính.
Sẽ tham mưu cho tỉnh tích hợp thành một chính sách trong thời gian tới.
Nhờ những chính sách hỗ trợ tích cực của nhà nước.
Các nghị quyết của địa phương về phát triển nông nghiệp nông thôn.
Đã và đang tạo sự chuyển mình về tư duy của nông dân.
Đem luồng sinh khí mới cho nông nghiệp của tỉnh Sơn La.